Trong hai ngày 22 và ngày 23 tháng 4 tại trụ sở Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang, đồng chí Nguyễn Văn Sơn.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã có buổi làm việc với đoàn công tác báo Nhân dân do.
Đồng chí Đinh Như Hoan, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân làm trưởng đoàn. Tại buổi làm việc,
Đồng chí Đinh Như Hoan cho biết, báo Nhân dân đang tăng cường hợp tác với các địa phương và luôn.
Xác định Hà Giang là địa bàn trọng điểm trong công tác tuyên truyền. Do đó, báo Nhân dân mong.
Muốn hợp tác sâu hơn, hiệu quả hơn để tuyên truyền đúng định hướng các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Của tỉnh, đồng thời đề nghị tỉnh tạo điều kiện về mặt bằng xây dựng và quan tâm quản lý công trình.
An sinh sau khi bàn giao, quan tâm tới công tác phát hành các ấn phẩm báo Nhân dân, tạo điều kiện.
Về mặt bằng để xây dựng trụ sở cơ quan thường trú báo Nhân dân. Sau buổi làm việc, đoàn công tác.
Của báo Nhân dân đã tới viếng và dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ.
Quốc gia Vị Xuyên và Đài Hương 468.